Con nhìn thấy những chiếc lều này thì con.

thì là cái mái tre này thì mưa thì nó sẽ ra ngoài và thì nó sẽ không hắt được vào trong
Hoạt động team building. Bên cạnh đó, khi đến đây, các
và có thể là mình chỉ để dép giết các thứ ở ngoài này được thì nó cũng không bị ướt
như thế này là mình đã hoàn chỉnh một cái chạy rồi đấy
thế là xong rồi đúng không ạ
xong rồi nếu như mình đấy thì chỉ có cho chiếu và đây là tấm kỹ nhiệt và chăn gối

Thế nào, chúng ta cần phải làm những.
gió này không lọt vào được

Hai người và đây là cái lều này là lều bốn người em ạ.

Để đan chéo kia. Đấy. Không khó đây ạ. Không, cái này em cứ để lại đấy. Đấy, sang bên này và em để sang bên này để cho cái hướng. Tại vì mình cắm cái này thì nó không chắc được gió. Thì là cái mái che này thì mưa thì nó sẽ.
Ra ngoài và thì nó sẽ không không hắt được vào trong. Đúng rồi đấy em.
Có thể là mình chỉ.
Để dép diếc.
có hai lớp bên ngoài để chống mũi chống côn trùng
Rồi nếu như mình đấy thì chỉ có cho chiếu vào đây tấm.
Chăn gối. Đúng rồi. Ví dụ như mùa đông ấy thì mình sẽ phải lấy cả hai lớp này thì nó sẽ ấm. Đây. Mình sẽ kéo cái này nó sẽ ấm. Và nó rất là ấm. Gió nó.

Vậy là chỉ với một vài thao tác rất là đơn giản thôi.
Cũng như là cùng với sự hướng dẫn của chị An.
Thì ngày hôm nay cả hai chúng tôi thì đều đã dựng xong được một cái lều trại rất là đẹp.
Và cũng rất là hoàn chỉnh đúng không chị nhỉ?
Và mọi người cứ nghĩ rằng là để dựng một cái lều trại thì nó rất là khó.
Rất là nhiều công đoạn khác nhau.
Thế nhưng mà đến khi mà làm thử thì tôi thấy rất là đơn giản thôi.
Không có gì khó đâu.
Ai cũng có thể làm được hết.
Và ngày hôm nay nhìn cái trại em dựng như thế này thì chị chấm cho em mấy điểm hả chị An?
Như này là đã hoàn hảo rồi đấy em.
Hoàn hảo ạ.
Thế là 10 điểm đúng không ạ?
Cảm giác thật tuyệt vời khi bạn tự tay cắm được một trại, và còn tuyệt vời hơn nữa khi bạn có thể ngồi nhâm nhi tách cà phê và ngắm cảnh núi non hùng vĩ, sơn thủy hữu tình, được hòa mình vào cuộc sống thiên nhiên, tận hưởng những giây phút thư giãn tuyệt vời.
Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.